Thưa quý vị, mức giá xăng dầu sau 4 lần giảm liên tiếp hiện đã tương đương với mức giá thời điểm tháng 1 năm nay.
Tuy nhiên, hiện tại giá của nhiều mặt hàng thiết yếu trong nước vẫn ở mức cao, ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống nhân dân.
Và để kiểm soát giá hàng hóa sau khi giá xăng dầu giảm mạnh, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường các biện pháp quản lý và điều hành giá.
Kịp thời thực hiện giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu trong nước, ổn định giá cả, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, găm hàng, đầu cơ hay là tăng giá bất hợp lý.
Vậy làm thế nào để lành mạnh hóa thị trường trong nước, góp phần bình ổn giá các mặt hàng thiết yếu trong thời gian tới?
Nội dung này sẽ được đề cập trong mục Vấn đề và Chính sách sau đây với khách mời là chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Theo Bộ Tài chính, trong tháng 7 năm 2022, giá nhiều mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Vẫn có biến động tăng do nhiều yếu tố tác động đan xen như tác động của giá nguyên liệu đầu vào, mức độ tồn kho, năng lực sản xuất, nhu cầu biến động mang tính mùa vụ.
Trong khi đó, giá xăng dầu đã giảm lần thứ tư liên tiếp. Tình trạng này đã xảy ra nhiều lần và lần này cũng không ngoại lệ.
Thủ tướng yêu cầu kiểm soát giá hàng hóa, dịch vụ sau khi giá xăng dầu giảm mạnh, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng tăng giá bất hợp lý.
Kết cấu đưa thêm những khoản thu ngoài giá để thu cao hơn mức giá kê khai niêm yết. Chủ động kiểm tra yếu tố hình.
Giá theo quy định tại luật giá và theo thẩm quyền khi hàng hóa có biến động bất thường và xử lý các sai phạm theo quy định.
Thưa quý vị, như vậy giá xăng đã giảm phiên thứ tư liên tiếp trong sự mong ngóng của người tiêu dùng, tương đương với mức giá thời điểm tháng 1 năm nay.
Tuy nhiên, sau khi giá tăng xăng giảm mạnh, giá các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu vẫn chưa giảm như kỳ vọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh sẽ đánh giá cụ thể hơn về thực trạng này.
Đến thời điểm hiện tại thì giá xăng dầu đã giảm khoảng.
So với cái thời gian trước đây.
Và đồng thời thì chúng ta cũng đã nhìn thấy là cái giá của vật tư nguyên liệu như sắt thép.
Rồi giá của cám ngô cho đến cái bã đậu và các cái yếu tố khác như là sắt thép cũng đã bắt đầu giảm.
Đã đến lúc chúng ta phải xem xét cái việc.
Giảm giá các cái mặt hàng khác trên thị trường để từ đó đưa cái mặt bằng giá về đúng cái vị trí mà nó cần có.
Do cái giá xăng dầu của chúng ta đã giảm đến lần thứ tư, thứ năm và nó giảm rất nhiều, cũng như giá các mặt hàng khác cũng đã giảm.
Rất kịp thời, chính phủ cũng đã chỉ đạo các bộ ngành thực hiện ngay các biện pháp quản lý điều hành giá.
Thực hiện các giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu trong nước, ổn định giá cả.
Đây là biện pháp thực sự rất cần thiết.
Đặc biệt không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, găm hàng, đầu cơ, tăng giá bất hợp lý.
Phân tích cụ thể hơn từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Thì vấn đề quan trọng nhất đó là Bộ Công Thương cùng với Bộ Tài chính và các cái ngành quản lý.
Phải kiểm tra giám sát các cái mặt hàng trong nền kinh tế quốc dân.
Trước hết là chúng ta phải rà soát xem cung cầu nó có đủ không và tại sao cái cung cầu đó nó thiếu.
Nếu do xuất lậu hoặc là do cái xuất nhập khẩu.
Thì chúng ta cần phải điều chỉnh.
Nếu do cái việc sản xuất nó chưa đáp ứng được.
Thì chúng ta đẩy mạnh sản xuất.
Và đặc biệt là nếu như có cái tình trạng các doanh nghiệp khi mà giá hàng đã giảm xuống.
Nhưng họ vẫn cố tình giữ cái mức giá cao.
Thì chúng ta cũng phải kiểm tra làm rõ.
Và lúc đó nếu như có những doanh nghiệp như thế.
Thì trước hết là chúng ta cũng phải nêu tên trên các cái cơ quan truyền thông báo chí.
Cái thứ hai là có thể có cái.

Và thậm chí nếu như cố tình kéo dài và đưa cái giá nó lên cao.
Thì thậm chí có thể chúng ta phải xử lý dưới cái mức nó cao hơn.
Để từ đó làm cho cái hoạt động điều hành giá nó đi vào nề nếp.
Vâng, rõ ràng cần phải có một cơ chế để giám sát.
Và cần quy trách nhiệm cụ thể cho cá nhân, đơn vị, cơ quan quản lý nhà nước.
Khi hàng hóa có biến động bất thường và xử lý các sai phạm theo quy định nếu có.
Có như vậy mới đảm bảo tính minh bạch và kiểm soát ổn định giá dịch vụ.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được chuyên gia của chương trình phân tích. Từ trước đến nay thì chúng ta cũng đã có rất nhiều lần kiểm tra giám sát và chúng ta đã có cái việc đưa tên các cái doanh nghiệp lên báo chí khi mà các doanh nghiệp cố tình bán giá sai, không đúng với cái giá thị trường và cố tình làm giá để mà gây khó dễ.
Sức ép để nâng giá hàng. Và vì vậy cho nên đã đến lúc chúng tôi cho rằng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cùng với Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương.
Và đơn vị quản lý an ninh kinh tế phải vào cuộc.
Để từ đó chúng ta rà soát cái giá cả của các cái mặt hàng.
Đặc biệt là những cái mặt hàng thiết yếu chủ yếu.
Và chúng ta cũng chưa đủ lực để làm tất cả.
Thì chúng ta phải làm những cái mặt hàng cơ bản và gần gũi nhất.
Để từ đó chúng ta có cái sức ảnh hưởng lan tỏa.
Giảm các cái mặt hàng khác một cách đồng bộ.
Và rõ ràng là cái việc này chúng ta cần phải làm ngay.
Phải làm sớm để ngay trong cái nửa đầu tháng 8 này.
Cái giá cả hàng hóa có thể phải xuống.
Để mà dần dần trong tháng 8 cái chỉ số CPI có thể giảm.
Và trong tháng 9 nó tiếp tục giảm.
Để từ đó chúng ta có thể đảm bảo cái chỉ số CPI.
Nó có thể đạt được cái mức 4% như Quốc hội và Chính phủ đã đề ra.
Vâng, cảm ơn những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Tiếp theo chương trình là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi. Từ ngày 1 tháng 9, các mẫu xe trên 10 chỗ khi cải tạo thành các mẫu ô tô có dưới 10 ghế ngồi sẽ không đủ điều kiện đăng.
Và kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách. Những trường hợp xe trên 10 chỗ đã được cải.
tiếp theo chương trình là một số chính sách đáng chú ý
Sử dụng. Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các đơn vị trong ngành.
Và Sở Giao thông Vận tải địa phương.
Về việc tăng cường các biện pháp xử lý, điều hành giá.
Đối với giá một số mặt hàng thuộc danh mục nhà nước định giá.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục phối hợp với các cơ quan đơn vị tính toán.
Tổ chức triển khai rà soát để chủ động có phương án điều chỉnh giá.
Hoặc trình cấp có thẩm quyền xem xét điều chỉnh giá phù hợp theo đúng quy định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC cho biết.
Từ ngày hôm nay mùng 6 tháng 8 sẽ thu phí 120.000 đồng một lần.
Đối với việc dán thẻ thu phí tự động không dừng etc qua các trạm thu phí.
Phương thức thu phí là trừ tiền qua tài khoản giao thông.
Không thu tiền mặt áp dụng cho cả lần.